Sau khi ghi nhận thêm 11 ca mắc COVID-19 liên quan đến chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Sẽ xét nghiệm SARS-CoV-2 tất cả tiểu thương ở các chợ trên địa bàn tỉnh nhằm sớm phát hiện các ca bệnh.
Thành phố Đông Hà đã áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời triển khai cấp giấy đi đường cho người dân đi đến trở về từ thành phố Đông Hà.
Cùng với đó, các cơ quan chức năng đã thiết lập các chốt kiểm soát y tế đối với người ra vào thành phố nhằm hạn chế tối đa việc di chuyển từ Đông Hà ra các khu vực khác.
Bên cạnh triển khai khoanh vùng cách ly y tế các ổ dịch, lập chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Hiện thành phố Đông Hà đã chỉ đạo các đơn vị chủ động phối hợp với các địa phương giáp danh, tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.